Bến để mua vé thì cũng có không ít người dân đứng ngay ven đường để bắt xe.
Chính vì vậy dẫn đến tình trạng xe khách dừng đỗ sai quy định để đón khách.
Để đảm bảo cho người dân cũng như phương tiện đi lại được an toàn.
Các tổ công tác cảnh sát giao thông thường xuyên tuần tra trên các tuyến đường.
Để nhắc nhở người dân cũng như xử lý các trường hợp cố tình vi phạm.
Đặc biệt là xe khách dừng đỗ sai quy định.
Nhu cầu nhân dân đi lại lớn, giao thông tại các cửa ngõ cũng như các bến xe nhà ga có tính chất phức tạp.
Thì trước hết tôi mong muốn là những người mà có nhu cầu di chuyển bằng xe khách.
Thì nên lựa chọn cho mình cái phương thức mua vé.
Phương thức lựa chọn phương tiện đi xe làm sao cho phù hợp vào trong bến mua xe.
Chứ không đứng ngoài đường bắt khách dọc đường.
Cái thứ hai là lựa chọn những cung đường và cập nhật thông tin giao thông thường xuyên.
Thông qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Hoặc là cái sự cảnh báo phân luồng của lực lượng.
Các số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân về hoạt động vận tải.
Tình hình trật tự an toàn giao thông xảy ra trong dịp nghỉ lễ.
Cũng vừa được Ủy ban An toàn giao thông quốc gia công bố.
Cụ thể, mọi phản ánh về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Tình hình trật tự an toàn giao thông, ùn tắc giao thông, liên hệ Cục Cảnh sát Giao thông.
0995 67 67 67 0692 342 608. Phản ánh.

cụ thể mọi phản ánh về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa tình
Phản ánh và được giải đáp những thông tin liên quan đến lĩnh vực hàng không. Liên hệ theo số.
Phản ánh và được giải đáp những thông tin liên quan đến lĩnh vực đường thủy nội địa, liên hệ theo các số 0243 548 1888. 09.
phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông tai nạn giao thông liên hệ các số chín trăm tám mươi chín tám mươi tám bảy trăm mười chín
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông phục vụ các hoạt động đón chào năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh, trong đó có chương trình bắn pháo hoa nghệ thuật và chương trình đếm ngược trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới diễn ra trên đường Nguyễn Huệ và tại khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn, phường Thủ Thiêm, quận 2.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm thông báo như sau.
sở thông vận tải tp hcm thông báo như sau
Mười tám đến h 20 phút ngày 1 tháng 1 năm 2019, cấm tất cả các loại phương tiện lưu thông vào các tuyến đường sau.
Đường Nguyễn Tất Thành, quận 4, đoạn từ đường Hoàng Diệu đến cầu Khánh Hội.
Đường Tôn Đức Thắng, quận 1, đoạn từ công trường Mê Linh đến cầu Khánh Hội.
Đường Đồng Khởi, quận 1, đoạn từ đường Ngô Đức Kế đến đường Tôn Đức Thắng.
Đường Hải Triều quận 1, đoạn từ đường Hồ Tùng Mậu đến đường Nguyễn Huệ.
Đường Hàm Nghi quận 1, đoạn từ đường Hồ Tùng Mậu đến đường Tôn Đức Thắng.
Kể từ 18 h 30 phút ngày 31 tháng 12 năm 2018 đến 0 h 30 phút ngày 1 tháng 1 năm 2019, cấm tất cả các loại phương tiện lưu thông trên tuyến đường Nguyễn Huệ và các tuyến đường nhánh từ đường Đồng Khởi, Hồ Tùng Mậu lưu thông vào đường Nguyễn Huệ, quận 1.

Trên đường. Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Huỳnh Trương Ca, trú tại huyện Hồng Ngự về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ ngày 23 tháng 3 đến ngày 19 tháng 8 năm 2018, bị cáo Huỳnh Trương Ca đã thực hiện 40 buổi livestream.
đường hải triều quận một đoạn từ đường hồ tùng mậu đến đường nguyễn huệ đến đường nguyễn huệ
đường hải triều quận một đoạn từ đường hồ tùng mậu đến đường nguyễn huệ đến đường nguyễn huệ
đường hải triều quận một đoạn từ đường hồ tùng mậu đến đường nguyễn huệ đến đường hồ tùng mậu đến đường hồ tùng mậu đến đường nguyễn huệ

đường hải triều quận một đoạn từ đường hồ tùng mậu đến đường nguyễn huệ đến đường hồ tùng mậu đến đường hồ tùng mậu đến đường hồ tùng mậu đến đường hồ tùng mậu
đường hải triều quận một đoạn từ đường hồ tùng mậu đến đường nguyễn huệ đến đường hồ tùng mậu đến đường hồ tùng mậu đến đường hồ tùng mậu đến đường hồ tùng mậu
Người không có liên quan biết được cái mật khẩu, không lưu mật khẩu trên trình duyệt.
Không cung cấp mật khẩu cho các trang điện tử hoặc những trang mạng xã hội mà không đáng tin cậy.
Nữa là nên xác lập cái bảo mật hai lớp có liên kết đối với số điện thoại để có căn cứ chứng minh quyền sở hữu của mình.
Và trong trường hợp nếu bị hacker lấy được mật khẩu thì vẫn còn cái bước xác lập để dự phòng.
Và khi điện thoại của mình có yêu cầu xác lập từ Facebook mà không phải do mình thực hiện.
Thì ngay lập tức thay đổi cái mật khẩu của fanpage đó để tránh bị đối tượng khác chiếm đoạt.
Đặc biệt, người dùng cần xác lập bảo mật hai lớp có liên kết với số điện thoại để có căn cứ chứng minh quyền sở hữu của mình.
Để nếu trong trường hợp bị hack thì vẫn còn bước xác lập để dự phòng.
Và khi có yêu cầu xác lập từ Facebook đến điện thoại của mình mà không phải do mình thực hiện.
Thì ngay lập tức.
Thay đổi mật khẩu để tránh bị đối tượng khác chiếm đoạt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1946, hộ khẩu thường trú tại 522 Nguyễn Văn Cừ, phường Gia Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70.
Da trắng, lông mày rậm, sống mũi thẳng, dái tai trúc, mắt lồi và có sẹo cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Là đối tượng Trần Văn Thắng, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại 58 Nguyễn Thiện Thuật, phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Tú sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Cộng Hòa, thị trấn Bần Yên Nhân, huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Bị công an huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai nghìn ba trăm hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hoặc bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.